Khiến nhiều người tử vong tại chỗ và nhiều người bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu.
Tại huyện Gia Lâm, Hà Nội, sáng nay Chủ tịch UBND xã Kiêu Kỵ xác nhận trên địa bàn vừa xảy ra vụ việc.
Một đôi nam nữ tử vong khi đang đi trên đường nghi do bị sét đánh.
Tại hiện trường, phần mũ bảo hiểm của nạn nhân bị thủng và có dấu hiệu bị cháy xém.
Nhân chứng tại hiện trường cho biết trước khi vụ việc thương tâm xảy ra.
Người dân nghe thấy hai tiếng sét lớn.
Trong khi đó tại huyện Bảo Lâm, nơi vùng sâu của tỉnh Cao Bằng, vừa xảy ra mưa rông.
Sấm sét đánh trúng một cô gái dân tộc Mông tử vong tại chỗ.
Nạn nhân là chị Vừ Thị Mị, sinh năm 2000, ở xóm Nà Mấu, xã Mông Ân.
Đi chăn bò trên bãi cỏ cách nhà khoảng 1 km, bất ngờ chị Mị bị sét đánh trúng người.
Sau 2 tiếng trời hửng nắng, người dân địa phương phát hiện nạn nhân bị cháy đen.
Nằm bất động trên bãi cỏ. Công an xã Mông Ân cùng lực lượng chức năng đã khám nghiệm tử thi.
Đưa nạn nhân cho gia đình lo hậu sự.
Trước đó vào sáng ngày 13 tháng 9, một nhóm 12 người dân xóm Đừng, xã Thống Nhất.
Huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình, lên đồi trồng keo thì trời xuất hiện mưa kèm sấm sét.
Trong lúc trú mưa, một người bị sét đánh tử vong, hai người khác bị thương.